Cổ phần hóa rồi thì anh được giao dịch, nhất là thông tin được minh bạch hơn. Cũng tại họp báo, đại diện một số đơn vị chức năng cũng đã trả lời phóng viên các báo đài một cách cởi mở, thẳng thắn một số vấn đề khác liên quan đến các nội dung như thị trường chứng khoán, triển khai hóa đơn điện tử, tỷ lệ bội chi ngân sách, chính sách thuế áp dụng đối với xăng dầu. Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin an ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân và ngay sau đây mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại những tin.

hành trình đi tìm sự sống cho những em bé sinh non
mở đầu chuyên mục an toàn giao thông với những tin tức giao thông đáng chú ý

Liên quan đến vụ xe khách gây tai nạn vào rạng sáng ngày 6 tháng 10.
Tại khu vực Thới Hòa B, phường Long Hưng, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ khiến cho nhiều người thương vong.
Vào sáng ngày 11 tháng 10, Công an quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ cho biết đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với tài xế Huỳnh Ngọc Tấn.
Tuổi, trú tại quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Theo kết quả khám nghiệm hiện trường cho thấy vào khoảng 3 giờ sáng ngày 6 tháng 10, tài xế Huỳnh Ngọc Tấn đã điều khiển.
Phương tiện xe khách, lúc này trên xe có khoảng 20 người từ quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ đi Vũng Tàu.
Khi đến địa phận phường Long Hưng, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ, do chạy với tốc độ cao.
Trong lúc trời mưa, đường trơn trượt đã không làm chủ được tay lái, khiến xe khách do Tấn điều khiển đã đâm vào trụ điện bên đường.
Làm xe lật ngang khiến 2 người tử vong tại chỗ và 10 người khác bị thương. Đến nay, 10 nạn nhân bị thương đã qua cơn nguy kịch.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa ô tô tải và mô tô xảy ra vào tối ngày 10 tháng 10.
Tại khúc cua đèo Đá Bia thuộc km 1119+400 quốc lộ 1, đoạn qua thôn Tấn Lộc, xã Phổ Châu, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã khiến cho hai người tử vong.
Thời điểm trên, anh Nguyễn Hải Nam ở xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ điều khiển xe mô tô chở phía sau là Nguyễn Văn Phước ở cùng thôn, lưu thông từ hướng Bắc Nam.
Vượt xe chạy cùng chiều phía trước thì bất ngờ va chạm trực diện với xe ô tô tải biển kiểm soát 36C 11793 do tài xế Nguyễn Văn Đức ở huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Cú va chạm mạnh khiến anh Nam tử vong tại chỗ, Phước bị chấn thương nặng và chết trên đường đi cấp cứu.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết do tuyến đường sắt Hà Nội Lào Cai đoạn qua Yên Bái vẫn đang được khắc phục sự cố sạt lở nên ngành đường sắt không thể tổ chức chạy tàu suốt Hà Nội Lào Cai.
Thay vào đó thì ngành đường sắt vẫn tổ chức chạy tàu, tuy nhiên sẽ thực hiện việc tiếp chuyển bằng ô tô qua đoạn bị sự cố sạt đường.
Dự kiến tình trạng này sẽ diễn ra đến hết ngày 14 tháng 10 sau khi tuyến đường khắc phục xong sự cố.
Những hành khách đã có vé đi tàu trên tuyến Hà Nội Lào Cai và ngược lại trong các ngày từ mùng 10 tháng 10 đến 14 tháng 10.
Nếu không muốn tiếp tục hành trình đi tàu, có thể làm thủ tục trả vé tại các nhà ga và các điểm bán vé.
Ngành đường sắt sẽ hoàn lại nguyên tiền vé cho hành khách.
Trước đó vào tối ngày 9 tháng 10, do mưa lớn nhiều ngày, một lượng đất đá rất lớn đã sạt lở xuống khu vực ga Lâm Giang Yên Bái.
Vùi lấp nhiều toa xe, gây ách tắc đường sắt Hà Nội Lào Cai và tỉnh lộ một trăm.
Theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, 9 tháng đầu năm, thành phố đã xử lý được 8 điểm ùn tắc trong tổng số 41 điểm.
Hiện nay số điểm ùn tắc giảm còn 33 điểm.
Để tiếp tục khắc phục các điểm ùn tắc.
Tạo điều kiện cho việc thi công các công trình trọng điểm trên địa bàn.
Từ nay đến cuối năm 2017, Sở Giao thông Vận tải tiếp tục tập trung giải quyết, xử lý và khắc phục các điểm thường xuyên có nguy cơ ùn tắc.
Cùng đó, thành phố sẽ tổ chức xây dựng gờ, gồ giảm tốc để đảm bảo an toàn giao thông tại các vị trí đường bộ giao cắt cùng mức với đường sắt.
Phối hợp với chủ đầu tư tập trung tổ chức giao thông phục vụ thi công các công trình trọng điểm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tuyến buýt sông số 1, tuyến Bạch Đằng, quận 1 đi Linh Đông, quận Thủ Đức lại tiếp tục rời thời gian khai thác phục vụ người dân sang cuối tháng 10.
Ông Nguyễn Kim Toản, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thường Nhật, nhà đầu tư hệ thống buýt sông trên sông Sài Gòn cho biết.
Do công tác chuẩn bị vận hành phục vụ hành khách đi xe buýt sông chưa hoàn chỉnh nên dự kiến đến cuối tháng 10 đơn vị mới khai trương tuyến buýt sông số 1.
Tuyến buýt sông số 1 có giá vé là 15.000 đồng.
Một lượt, tàu chở tối đa 75 khách với vận tốc là 30 km một giờ. Khi chính thức hoạt động, buýt sông có 5 tàu.
Là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông mà lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy kiểm tra xử lý vào ngày hôm qua 11 tháng 10, phạt tiền 120 triệu đồng. Vâng thưa quý vị, tiếp tục bản tin với chuyên mục Muôn màu cuộc sống. Thưa quý vị, sinh con ra thì bất kỳ ông bố nào, bà mẹ nào thì cũng mong muốn con mình được khỏe mạnh, cứng cáp.

Ml sữa là nó được cân nhắc và được ghi chú rất là rõ ràng trong hồ sơ, trong bệnh án, để đảm bảo rằng em bé nó nhận được đúng cái lượng sữa mà nó có thể dung nạp được trong ngày. Là một người mẹ, giống như bao người mẹ khác, chị Hằng cũng phải đối diện với quãng thời gian khó khăn, với những đau đớn khi phải chứng kiến đứa con bé bỏng đang khao khát sự.
nhưng mà qua cái thời gian mà mình ở đây
Khi mà thấy người ta ở bên cạnh có những cái người mẹ có em bé mình nằm bên á thì mình thấy mình phải làm sao, cứ quay mặt vô tường khóc. Khi mà sinh em bé ra có 8 lạng tư thôi và 2 ngày sau đó thì bác sĩ nói là có 6 lạng mấy. Mình nghĩ rằng là có thể nào em bé mình có thể sống được, nhưng mà qua cái thời gian mà mình ở đây á, mình cảm ơn các bác sĩ, các cô y tá.
Đã bằng tình yêu thương, bằng cái sự quan tâm chăm sóc tận tình.
Chỉ dạy cho mình là từng giờ từng phút.
Nói chung là từng giây, từng giờ, từng phút luôn.
Không phải là từng ngày nữa.
Để cho em bé có thể vượt qua được những cái tháng ngày vừa rồi.
Sự nhiệt tình, tận tâm, tận tụy của các y bác sĩ.
Là cảm nhận không chỉ của riêng chúng tôi.
Mà có lẽ là cảm nhận của nhiều người.
Khi đặt chân vào phòng hồi sức tích cực cho trẻ sinh non.
Tại Bệnh viện Sản Nhi Đà Nẵng.
Nhìn những thao tác chuyên môn của các bác sĩ.
Đối với những em bé đang chờ đợi sự sống.
Mới thấy rõ sự yêu nghề, sự đam mê, cống hiến hết mình cho công việc.
Của các y bác sĩ.
Và đặc biệt là tình yêu thương mà các y bác sĩ dành cho các bé.
Giống như tình yêu của những ông bố bà mẹ.
Dành cho chính những đứa con mà mình sinh ra.
Hành trình đi tìm sự sống đầy yêu thương vừa rồi.
Cũng đã khép lại bản tin an ninh ngày mới của chúng tôi ngày hôm nay.